Các chốt trực tại vùng đỏ của thủ đô sẽ kiểm soát chặt chẽ tất cả các phương tiện, người dân từ ngoài vào trong và ngược lại.
Trong số 39 chốt trực, Công an thành phố Hà Nội triển khai 21 chốt cấp thành phố tại vị trí có mật độ giao thông cao.
Mỗi nơi 16 cán bộ chiến sĩ, 9 chốt do quận huyện quản lý, mỗi nơi 9 cán bộ chiến sĩ.
Và 9 chốt do xã phường thị trấn quản lý, mỗi nơi 4 cán bộ chiến sĩ.
Tại các chốt, cảnh sát sẽ dừng phương tiện, đo thân nhiệt, yêu cầu khai báo y tế, kiểm tra giấy đi đường.
Kiểm tra phương tiện được phép vận chuyển hàng hóa thiết yếu, lực lượng chức năng có thể xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Trong trường hợp nghi ngờ, khử trùng khi cần thiết, kiểm tra đối chiếu kết quả xét nghiệm.
Chủ động sàng lọc toàn bộ người được phép đi vào vùng đỏ.
Trên cơ sở phân vùng, vùng đỏ tiếp tục áp dụng chỉ thị 16 và một số biện pháp ở mức cao hơn.
Với nguyên tắc ai ở đâu ở đó, dập dịch triệt để.
Vị trí có chốt kiểm soát vùng đỏ.
Cầu Thăng Long, đại lộ Võ Văn Kiệt, huyện Đông Anh 2 chốt.
Cầu Diễn, đường 32 quận Nam Từ Liêm, chốt vào trước số 36 Cầu Diễn, chốt ra ở ngã ba Hồ Tùng Mậu, Hoàng Công Chất.
Cầu Thạch Bích, quốc lộ 21B, xã Bích Hòa, huyện Thanh Oai, một số chốt kiểm soát hai chiều tại khu vực cầu.
Cầu sông Đáy, đại lộ Thăng Long, cắt qua sông Nhuệ, xã Vân Côn, huyện Hoài Đức.
Gồm 4 chốt chiều ra km 7 đại lộ Thăng Long, đối diện cảnh sát.
Biển, chiều ra km 17+800, chân cầu An Khánh và chân cầu Hoàng Xá.
Cầu Mây Lĩnh, quốc lộ 6, quận Hà Đông, chốt tại hai đầu cầu.
Cầu Quán Gánh, quốc lộ 1A, xã Nhị Khê, Thường Tín, chốt hai đầu cầu.
Cầu Thanh Trì, vành đai 3, quốc lộ 1A, cấm đường lối từ Ecopark lên cầu Thanh Trì.
Hai chốt tại đầu cầu phía Gia Lâm và đầu cầu phía Hoàng Mai.
Cầu Vĩnh Tuy, hai chốt tại hai đầu cầu.
Cầu Chương Dương, 3 chốt, gồm 2 chốt chiều ra và một chốt chiều vào.
Chốt 1 tại điểm quay đầu phía trước số nhà 135 Nguyễn Văn Cừ.
Chốt 2 Trần Nhật Duật, Chợ Gạo.
Chốt 3 tại D401, lối lên cầu Chương Dương.
Cầu Nhật Tân 3 chốt, trong đó chốt 1 An Dương Vương, rẽ phải lối lên cầu.
Chốt 2 Võ Chí Công, lối rẽ An Dương Vương.
Chốt 3 Võ Nguyên Giáp, lối lên cầu.
Cổng Liên Mạc, đường Liên Mạc An Dương Vương, quận Nam Từ Liêm.
Chốt tại hai bên đầu cống.
Cầu vượt sông Nhuệ, phố Trịnh Văn Bô, quận Nam Từ Liêm.
Chốt tại hai đầu cầu.
Cầu Ngà, DT 70A, quận Nam Từ Liêm.
Một chốt tại vòng xuyến chân cầu vượt.
Còn khu vực cổng 1, khu đô thị mới An Lạc Green Symphony, Vân Canh.
Một chốt phục vụ người dân trong khu vực di chuyển.
Từ các xã thuộc huyện Hoài Đức đến TL70 và ngược lại một chốt.
Cầu 72 2, đường 72 xã Vân Côn, huyện Hoài Đức, một chốt.
Cầu Cù Sơn, đường Cù Sơn, xã Vân Côn, huyện Hoài Đức, một chốt.
Cầu Tân Phú, đường Tân Phú, xã Tây Phú, huyện Quốc Oai, một chốt.
Ngã ba Đê Tả Đáy, xã Cao Viên, huyện Thanh Oai, chốt kiểm soát hai chiều.
Cầu Khê Tăng, đường phe trục phía Nam, xã Cự Khê, huyện Thanh Oai, chốt hai đầu.
Cầu qua, đường xóm sông Cầu, xã Khánh Hà, huyện Thường Tín, chốt kiểm soát hai chiều tại khu vực cầu.
Ngã ba đê Hữu Hồng, trạm bơm Hồng Vân, đê sông Hồng, xã Ninh Sở, Thường Tín, tuyến đường trên đê kiểm soát hai chiều.
Cầu Long Biên, chốt tại hai đầu cầu.